Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ký và công bố kết luận thanh tra về các điều kiện đảm bảo chất lượng giáo dục và công tác tuyển sinh, quản lý đào tạo của trường Đại học Tân Tạo tại Đức Hòa, Long An.
Theo kết luận thanh tra, trường Đại học Tân Tạo vi phạm hàng loạt quy định. Cụ thể, trường chưa kiện toàn bộ máy quản lý.
Hiện tại, trường không có hội đồng quản trị nhiệm kỳ 2016-2021, nhiều sai phạm về đội ngũ giảng viên, về tuyển sinh, thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo kết luận.
Năm 2015, trường thông báo tuyển sinh đối với ngành kỹ thuật công trình xây dựng. Tuy nhiên, ngành này đã bị Bộ ra quyết định đình chỉ tuyển sinh năm 2015.
Trường Đại học Tân Tạo cũng chưa thực hiện đúng quy định về việc công khai mức học phí, quy định về học phí, học bổng của trường liên tục thay đổi.
Tăng mức học phí khiến sinh viên và gia đình thắc mắc.
Nhưng trường chưa kịp thời giải quyết.